Theo thống kê của Bộ Quốc phòng, cả nước hiện còn gần 200.000 liệt sĩ chưa tìm thấy hài cốt.
Khoảng 300.000 hài cốt liệt sĩ chưa xác định được danh tính.
Năm 2013, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 150.
Phê duyệt đề án xác định hài cốt liệt sĩ còn thiếu thông tin.
Với mục tiêu xây dựng và hoàn thiện quy trình xác định danh tính liệt sĩ.
Xây dựng trung tâm dữ liệu nguồn gen để giám định cho công tác xác định hài cốt liệt sĩ còn thiếu thông tin.
Đến nay, công tác giám định ADN hài cốt liệt sĩ đã đạt được nhiều kết quả.
Với đề án 150, đề án xác định hài cốt liệt sĩ còn thiếu thông tin.
Viện Công nghệ Sinh học cũng là đơn vị tiên phong thực hiện khởi đầu.
Bằng việc xây dựng trung tâm giám định ADN, xác định hài cốt liệt sĩ.
Về quy trình thì chúng tôi là nhận mẫu sinh phẩm và mẫu hài cốt là từ Cục Người có công.
Và chúng tôi là tiến hành.
Giám định các cái mẫu ADN hài cốt liệt sĩ.
Theo một quy trình đã được thẩm định và kết quả được trả trực tiếp về Cục Người có công.
Trước yêu cầu gấp rút của đề án 150 cũng như mong mỏi của thân nhân gia đình liệt sĩ.
Viện Công nghệ sinh học đã đưa vào ứng dụng những công nghệ hiện đại.
Phát triển những kỹ thuật mới, tối ưu hóa nhiều quy trình.
Để có thể thu thập được thông tin di truyền từ các mẫu bị phân hủy mạnh.
Và từ những khu vực địa lý, điều kiện an táng khác nhau.
Các cái công nghệ về sinh học phân tử và công nghệ di truyền.
Ví dụ như là tách chiết ADN, ví dụ như là khuếch đại gen.
Ví dụ như là giải trình tự và ứng dụng các cái phần mềm sinh tin học.
Để phân tích cái số liệu di truyền thô.
Thực tế đã chứng minh với việc áp dụng công nghệ này.
Nhiều liệt sĩ đã được trả lại tên sau nhiều năm hy sinh, trở về với người thân.
Tuy nhiên, để có thể thực hiện một cách chủ động và hiệu quả.
Rất cần sự quan tâm nhiều hơn nữa.
Từ các đơn vị có liên quan trong việc hỗ trợ các cơ chế chính sách.
Nhất là nguồn kinh phí để duy trì thực hiện.
Hiệu quả thì ở đây chúng ta có thể nói là cái khả năng chính xác là nó cao hơn.
Vì nó sẽ không lặp lại cái chuyện rằng là căn cứ vào cái họ tên ở trên cái di vật để xác định nữa.
Mà là có sự trùng hợp giữa cái huyết thống của người liệt sĩ với lại thân nhân của họ.
Do vậy là độ đảm bảo chính xác của nó là rất cao.
Đẩy mạnh công tác giám định ADN hài cốt liệt sĩ cũng như một nén tâm hương thành kính gửi đến các anh hùng liệt sĩ.
Chiến tranh đã lùi xa, nhưng hình ảnh các anh vẫn sống mãi trong lòng đất mẹ.
Sống mãi trong các thế hệ người dân đất Việt hôm nay và mai sau.